Tại Hà Nội, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn đã phối hợp với Quỹ Phát triển Nông nghiệp Quốc tế.
Và Ngân hàng Phát triển châu Á tổ chức hội thảo tác động của đại dịch COVID-19 đến nông nghiệp nông thôn Việt Nam.
Hội nghị đưa ra các dự báo tác động của đại dịch với nông nghiệp và khu vực nông thôn Việt Nam.
Từ đó đề xuất các chính sách để các địa phương chủ động ứng phó.
Theo khảo sát thống kê của cả ba tổ chức, đại dịch COVID-19 có ảnh hưởng lớn tới nguồn thu nhập của người dân.
Tại các khu vực nông thôn, đặc biệt là các hộ dân có nguồn thu từ các hoạt động phi nông nghiệp, dịch vụ.
Với tỷ lệ bị giảm lên tới 73% số hộ được khảo sát.
Số hộ trong lĩnh vực nông nghiệp cũng bị tác động lớn với 50% số hộ bị giảm thu nhập.
Hầu hết người dân nông thôn đang chọn hình thức cắt giảm chi tiêu, tiết kiệm để đảm bảo cuộc sống.
Tuy nhiên, các chuyên gia nhận định giải pháp này không lâu dài.
Kênh tiêu thụ nông sản cũng chịu ảnh hưởng lớn từ đại dịch.
Có một số địa phương còn không bán được hàng do khâu vận chuyển giao thương bị ảnh hưởng.
Một trong những vấn đề nghiêm trọng nảy sinh sau đại dịch được các chuyên gia cảnh báo.
Chính là việc di cư ngược của các lao động từ thành thị trở về nông thôn.
Điều này đưa ra áp lực cho các địa phương nông thôn.
Cần chuẩn bị các giải pháp tạo công ăn việc làm cũng như nguồn thu nhập cho người dân.